Tra xác minh, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao công an Thừa Thiên Huế đã xác định được những người đã đăng tải những thông tin không đúng sự thật, gây ảnh hưởng đến doanh nghiệp Rồng Vàng.
Đồng thời, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính hai cá nhân, mỗi trường hợp 5 triệu đồng về hành vi trên.
Qua vụ việc này, có thể thấy vấn đề đặt ra đối với công tác quản lý, kiểm soát những thông tin được đăng tải trên Internet cũng như các trang mạng xã hội là rất cần thiết nhằm tránh những hệ lụy đáng tiếc xảy ra.

Vi vi phạm thì kịp thời cung cấp cho lực lượng chức năng của chúng tôi và để chúng tôi kịp thời có những biện pháp đấu tranh ngăn chặn để có hiệu quả hơn.
Riêng đối với người sử dụng internet và những trang mạng xã hội hiện nay, cần phải có ý thức tự giác trong việc kiểm soát những việc làm, lời nói của mình.
Không để việc sử dụng những ứng dụng tiện ích của công nghệ thông tin lại trở thành việc làm vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến an ninh trật tự và mang lại rắc rối cho người khác.